Theo Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, tính đến chiều nay, mưa lũ đã làm 14 người thiệt mạng, 4 người mất tích.
Trong đó, Thanh Hóa có 9 người bị thiệt mạng. Các tỉnh Lai Châu, Sơn La, Yên Bái, Lạng Sơn và Hòa Bình, mỗi tỉnh có một người bị thiệt mạng.
Mưa lũ cũng làm 375 ngôi nhà bị sập đổ, hơn 800 nhà phải di rời khẩn cấp, trên 5.700 ha lúa, hoa màu bị ảnh hưởng, gần 60.000 con gia cầm bị chết.
Nhiều tuyến đường, cầu cống bị sạt trượt, ngập úng gây ách tắc giao thông.
Về giao thông, sạt lở 141.780 mét khối đất đá. Các tuyến quốc lộ qua địa bàn tỉnh Lai Châu, Sơn La, Hòa Bình, Yên Bái, Điện Biên, Nghệ An về cơ bản đã được thông xe.
Riêng tỉnh Thanh Hóa hiện có 95 vị trí sạt lở ngập lụt gây ách tắc trên quốc lộ 15C, 15, 16, 217B.
Các tuyến tỉnh lộ, huyện lộ, liên thôn, xã vẫn còn nhiều điểm bị ngập, ách tắc.
Chưa được khắc phục, nhất là huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.